Dù không phải là Tết truyền thống của Việt Nam, nhưng trong ngày đầu năm mới dương lịch 2000.
Nhiều người dân đã ra đường để tận hưởng không khí. Ngoài các điểm vui chơi thu hút số lượng.
Người tham gia đông như phố đi bộ, trung tâm thương mại, công viên thì nhiều người đã đến.
Chùa để cầu bình an. Năm nào cũng vậy, vào mỗi dịp lễ.
Tết Dương và Tết Âm thì anh Chu Đức Tuấn ở Đông Anh, Hà Nội lại đến chùa Quán Sứ để thắp hương.
Cầu mong một năm mới an bình, hạnh phúc cho gia đình. Đầu tiên là cầu mong cho đất nước được.
ngày đầu tiên của năm dương lịch
cũng chẳng hạn là một năm mới
Cũng chính là điểm khởi đầu cho một năm mới với nhiều niềm mong ước, khát vọng mới tốt đẹp.
Vào dịp này, người dân Việt Nam thường có phong tục đi lễ chùa. Phong tục này đã trở thành.
Một nét đẹp văn hóa tâm linh trong đời sống mỗi người Việt. Đi lễ chùa đầu năm không đơn giản.
Chỉ là để ước nguyện, mà đó là khoảnh khắc để con người hòa mình vào chốn tâm linh.
Bỏ lại phía sau bao vất vả trong cuộc mưu sinh. Ở Tết Tây hoặc Tết ta mình cũng hay đi.
Cầu mong cho gia đình được mọi sự bình an, may mắn. Còn nếu mà các con cái mà buôn bán làm ăn ấy thì phát tài phát lộc.
Không chỉ thắp hương cầu may, đầu năm cũng là dịp để nhiều người còn thực hiện nghi lễ phóng sinh.
Cầu cho gia đình và người thân luôn bình an.
cầu mong cho gia đình và người thân luôn bình an
cầu mong cho gia đình và người thân luôn bình an
Vạn vật như đang dần thay đổi trong những ngày năm mới và con người cũng vậy.
Tuy nhiên, nét đẹp về lễ chùa vào mỗi dịp đầu năm của người Việt đã trở thành nét văn hóa truyền thống tốt đẹp và mãi được lưu truyền.